Tuy nhiên, với giá gạo rẻ như hiện nay thì không ai bỏ công sức ra để làm việc này.
Vì vậy nếu để kinh doanh buôn bán kiếm lời theo phương thức trên thì rất khó có thể xảy ra.
Qua kiểm tra, các đơn vị chức năng khẳng định chưa từng xuất hiện gạo giả ở Việt Nam.